hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Câu chuyện ở một trường quốc tế thành phố Hồ Chí Minh đã phát sách có nội dung 18 cộng cho học sinh. Hôm 2 tháng 5, ngay ngày đầu tiên sau kỳ nghỉ lễ, một phụ huynh tự nhận có con đang học lớp 11 tại trường quốc tế thành phố Hồ Chí Minh đã chia sẻ trên một group mạng xã hội có hơn 26.000 thành viên những sự bức xúc về một cuốn sách được giáo viên trường này phát cho học sinh. Trong đó có đầy cảnh giường chiếu, đầu độc về mặt tinh thần của con chị.
Đó là cuốn Một thoáng ta rực rỡ ở nhân gian, sách tiếng Việt của tác giả Ocean Phương.
Con chị được phát để về nhà đọc.
Từng rất hân hoan vì nghĩ rằng cả hai mẹ con sẽ được cùng nhau thảo luận một tác phẩm văn học hay, nhưng vị phụ huynh này đã thật sự rất bàng hoàng khi tận mắt đọc được những trang văn đầy cảnh giường chiếu.
Trong nhiều trang sách do phụ huynh này chụp lại, ngôn ngữ tả thực chân trụi cảnh giường chiếu khiến nhiều phụ huynh thấy choáng váng và quá kinh khủng.
Trang sách có những đoạn như.
Quần cộc con đang kéo xuống mắt cá.
Trevor vào tư.
Thế ở sau lưng con.
Lông cọ cọ vào người con.
Cậu nhổ nước miếng mấy lần lên bàn tay.
Bôi lên giữa hai chân con.
Cho tới khi tất cả đã đặc và trơn.
Và không thể phủ nhận.
Hay ở đoạn khác, sách cũng mô tả.
Và cảm giác trơ y của da cậu.
Dính nhớp trên da con.
Khiến việc này dường như không còn chỉ là đủ mà là bấu víu.
Ngôn từ trong cuốn sách được phát cho học sinh lớp 11 khiến nhiều phụ huynh thấy bất ngờ.
Một phụ huynh bức xúc bày tỏ trên mạng xã hội.
Bản thân tôi là một phụ nữ ngoài 40.
Nhưng khi đọc được những câu văn này.
Tôi còn đỏ mặt tía tai.
Huống hồ gì bé con nhà tôi.
Chỉ là một học sinh lớp 11.
Vẫn còn non nớt.
Tôi ngồi đọc sách cùng con mà giận run cả người.
Vì không hiểu nhà trường hoạch định chương trình như thế nào.
Mà lại có thể lựa chọn một tác phẩm với những ngôn từ như vậy.
Để dạy cho học sinh.
Khuya cùng ngày, đại diện trường quốc tế Tp Hcm cho biết.
Trường đã tiếp nhận thông tin một số học sinh lớp.

Một quyển sách dịch tiếng Việt.
Với nội dung có thể là không phù hợp với học sinh.
Tác giả sách thuộc danh sách đọc tham khảo.
Gồm nhiều ngôn ngữ, kể cả tiếng Việt.
Được chương trình Tú tài quốc tế IB giới thiệu.
Và các tác phẩm của ông hiện được phổ biến rộng rãi tại Việt Nam.
Theo đó, sau khi nhận được phản ánh quan ngại của phụ huynh về tác phẩm này.
Trường Quốc tế Tp Hcm đã thu hồi các ấn bản trên.
Và hiện đang đánh giá xem xét quy trình mà tác phẩm được giới thiệu cho học sinh.
Theo như mình tìm hiểu thì Ocean Vương là nhà thơ, nhà tiểu luận và tiểu thuyết gia người Mỹ gốc Việt.
Cuốn tiểu thuyết mà chúng ta vừa nhắc tới ở trên.
Nói về các vấn đề như tổn thương, giới tính, nghiện ngập và cả tình dục.
Dưới dạng một bức thư của cậu con trai người Mỹ gốc Việt, Little Dog.
Gửi cho người mẹ không biết đọc của mình.
Câu chuyện tập trung vào quá trình trưởng thành của Little Dog.
Trong một gia đình người Việt nhập cư.
Ở bối cảnh rộng lớn hơn của Hartford vào những năm 1990.
Được viết bằng văn xuôi, ghi lại những trải nghiệm thời niên thiếu của Little Dog.
Từ việc vật lộn với lịch sử gia đình.
Cho đến vấp ngã trong mối quan hệ đồng giới đầu tiên.
Tất cả được vẽ khéo léo trên bối cảnh khắc nghiệt của đại dịch.
Theo tác giả thì cuốn tiểu thuyết này tựa như tự truyện.
Vẽ ra các chi tiết từ cuộc đời của anh.
Và nâng cao chúng bằng tiểu thuyết.
Có lẽ cuốn tiểu thuyết này không sai.
Nhưng sai ở chỗ nó được phát cho học sinh lớp.
mà trong đó là một bức thư của cậu con trai
Lại chứa đựng nhiều phân đoạn miêu tả chi tiết chuyện giường chiếu.
Vấn đề được coi là cấm kỵ với nhiều phụ huynh Việt.
Chuyện làm thế nào để cho con tiếp xúc với kiến thức tình dục.
Còn là một khoảng trống cực lớn trong giáo dục giới tính của nhiều cha mẹ Việt.
Bởi từ lâu đây được cho là điều mà phụ huynh luôn cố gắng hạn chế đề cập với con mình.
Thế nhưng ngày nay, giới tính chính là thứ mà chúng ta cần cởi mở để nhìn nhận hơn cả.
Cuộc đời vốn không đơn giản nên con.
Được giáo dục giới tính sớm là càng có lợi cho cả bản thân và gia đình.
Vậy nhưng nhiều bậc phụ huynh vẫn còn lo lắng.
Khi chưa có phương pháp truyền đạt những kiến thức này cho con một cách hiệu quả.
Nhiều bố mẹ nghĩ rằng các bé biết quá sớm những điều này.
Sẽ dẫn đến sự tò mò, sự muốn thử.
Và từ đó sinh ra rất nhiều hậu quả khó lường.
Ở độ tuổi còn chưa chín chắn.
Tốt nhất là chưa nên giáo dục giới tính.
Mà hãy chờ đợi đến khi các con đủ lớn để tự mình biết.
Và tự tìm hiểu điều này một cách tự.
Bên cạnh đó, có rất nhiều bố mẹ thậm chí không quá bận tâm đến chuyện giáo dục giới tính.
Mà phó mặc hoàn toàn cho thầy cô và nhà trường.
Trong khi ấy, để có thể hiểu bản thân và bảo vệ được chính mình.
Thì trẻ em luôn cần sự đồng hành đầu tiên từ phía gia đình.
Chúng ta phải nhìn nhận vào thực tế.
Rằng hầu hết các trường hợp lạm dụng tình dục trẻ em.
Đã xảy ra xuất phát từ việc các em chưa được trang bị đầy đủ về kiến thức giới.
Và bố mẹ không bao giờ có thể ở bên cạnh 24 trên 24.
Để che chở, để bảo vệ.
Thế nên khi đã trở thành các bậc sinh thành.
Thì chúng ta cần thấy rằng.
Việc giáo dục giới tính cho con từ nhỏ là điều rất cần thiết.
Nạn ấu dâm và hàng loạt các mối nguy hiểm về thân thể sẽ không chừa một ai.
Vậy nên kiến thức cũng như kỹ năng mà gia đình cùng nhà trường dạy cho trẻ từ nhỏ.
Sẽ là hành trang để bảo vệ con trẻ.
Có thể sẽ không có một cột mốc sớm nhất định nào cho tất cả những đứa trẻ.
Mỗi bạn nhỏ có khả năng nhận biết.
Và tốc độ phát triển khác nhau.
Vì thế việc giáo dục giới tính cũng sẽ cần được bắt đầu.
Ngay khi các bé hình thành nhận thức về cơ thể mình.
Các em được ông bà, bố mẹ dạy rằng.
Cái tai ở đâu, cái đầu ở đâu, đôi mắt ở đâu.
Thì cũng đã đến lúc chúng ta cần được biết thêm cả về những bộ phận nhạy cảm trên cơ thể.
Khi dạy con về những điểm nhạy cảm trên cơ thể.
Các phụ huynh nên sử dụng những tên khoa học của chúng.
Chứ không phải là những từ ngữ lái đi hay nói giảm nói tránh.
nhưng khi dạy con về những điểm nhạy cảm trên cơ thể
Đây là vấn đề nghiêm túc.
Không được xem nhẹ hay mang ra để bông đùa.
Tiếp đó dạy cho chúng về cách vệ sinh các bộ phận này đúng cách.
Có vấn đề gì bất thường thì cần nói chuyện với bố mẹ ngay.
Con không được để người khác chạm vào các bộ phận nhạy cảm trên cơ thể mình.
Trong bất kỳ hoàn cảnh nào.
Trừ bố mẹ, bác sĩ, những người chăm sóc hay khám bệnh cho con nói chung.
Con hoàn toàn có quyền được nói không.
Với những hành động thân mật của người khác.
Khiến con cảm thấy.
Không thoải mái.
Ở Việt Nam và rất nhiều nước châu Á.
Một số bậc phụ huynh hay ép con để cho người quen của bố mẹ ôm hôn.
Hoặc phải vâng lời theo mọi yêu cầu của người lớn.
Việc này thật ra rất không nên.
Mà thay vào đó chúng ta cần lắng nghe ý kiến của con.
Tôn trọng cảm xúc của chúng.
Và định hướng cho trẻ một cách ứng xử phù hợp với những đề nghị tiếp xúc thân mật.
Ngày nay đâu đó có những trường hợp trẻ bị xâm hại ngay trong chính mái nhà của mình.
Nên việc giúp con hiểu điều này hoàn.
Không thừa, thưa quý vị.
Khi các bé lớn hơn, bước vào tuổi dậy thì.
Thì bắt đầu có những thay đổi mạnh mẽ về tâm sinh lý.
Vấn đề giáo dục giới tính lại bước lên một tầm quan trọng mới.
Đối mặt với hàng loạt sự thay đổi cả về bên trong và bên ngoài cơ thể.
Khi đó trước tiên, các bạn trai cần được dạy biết cách xử lý với hiện tượng xuất tinh.
Dương vật cương cứng ngoài ý muốn.
Hay tuyến lông phát triển mạnh mẽ.
Bắt đầu xuất hiện râu trên mặt, vân vân.
Thế còn các bạn gái?
Thì cần nắm rõ cách sử dụng băng vệ.
Sinh, cốc nguyệt san khi đến tháng.
Đau bụng ngày kinh hay phần ngực căng tức khó chịu thì làm như thế nào?
Tiếp đó, trước khi bước vào độ tuổi này.
Con em chúng ta cần được đảm bảo đã có đủ tâm lý và kiến thức về chuyện 18 cộng.
Đây là điều không thể tránh khỏi và cũng không nên trốn tránh.
Cơ thể mỗi người là thuộc toàn quyền sở hữu của cá nhân.
Nhưng các bạn trẻ cũng cần được gia đình nhấn mạnh rõ.
Về cả vấn đề luật pháp cũng như ảnh hưởng về tâm lý, tương lai.
Khi quan hệ tình dục ở tuổi vị thành niên.
Và gia đình hoàn toàn không nên cấm đoán.
Do lứa tuổi này thường có tâm lý càng cấm thì càng làm.
Hãy nên khuyên nhủ, định hướng và nhắc trẻ luôn mang theo bao cao su bên mình.
Có một điều mà ngày nay phụ huynh cần xem xét khi giáo dục giới tính cho con.
Đó là xu hướng tính dục của trẻ.
Ngày nay với sự cởi mở đón nhận của xã hội.
Việc có những người thân quen với mình thuộc cộng đồng LGBT.
Đồng tính, dị tính hay chuyển giới.
Cũng không còn là điều.

Và chúng ta không quyết định được việc con mình thẳng hay cong.
Và dù có như thế nào.
Thì miễn các con lớn lên khỏe mạnh, tử tế mới là điều quan trọng nhất.
Có lẽ đã đến lúc bố mẹ thời đại mới nhẹ nhàng chấp nhận sự việc này.
Để không còn những đứa trẻ phải co do mà sống với bản ngã.
Hoặc có những điều tệ hại mà nhiều đứa trẻ đã phải trải qua.
Nhưng chúng giấu nhẹm đi.
Kể cả khi tin tưởng và gần gũi với bố mẹ.
Thì việc luôn luôn chia sẻ 100% cuộc sống cũng.
Không phải là điều dễ dàng.
Hơn ai hết, bậc sinh thành cần là người giữ kín bí mật của con nhất.
Không coi nhẹ những tâm tư của trẻ.
Thì khi đó phía các bạn mới có thể sẵn lòng chia sẻ.
Và trò chuyện với bố mẹ của mình.
Giáo dục giới tính giờ không chỉ là vấn đề thân thể.
Mà còn là những điều sâu xa hơn về cả tâm lý.
Giáo dục giới tính là một chủ đề có rất nhiều điều để bàn luận.
Và còn rất rất nhiều kinh nghiệm khác nhau.
Mà tự bản thân mỗi phụ huynh có thể rút ra cho riêng mình.
Tuy vậy, mong rằng một vài gợi ý nhỏ trên đây.
Có thể giúp quý vị phần nào trong việc đồng hành cùng con khôn lớn.
Bên cạnh sự hỗ trợ của thầy cô và nhà trường.
Sức mạnh của gia đình vẫn luôn luôn là bền vững nhất.
Chúc mọi bậc cha mẹ luôn sáng suốt trong việc giáo dục con trẻ.
Cảm ơn quý vị đã lắng nghe tới đây.
Hẹn gặp lại quý vị vào mỗi tối thứ bảy hàng tuần.
trên kênh sức khỏe và đời sống